Sáng ngày 19 tháng 6, Tòa án Nhân dân quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ xe thu gom rác của Hợp tác xã Thành Công đi vào khung giờ cấm, gây hậu quả nghiêm trọng, làm một bé trai tử vong.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân quận Thanh Xuân, ngày 12 tháng 4 năm 2019, xe chở rác của Hợp tác xã Thành Công đã hoạt động thu gom rác tại phố Vũ Trọng Phụng, quận Thanh Xuân trong khung giờ 14 giờ 30.
Trong khi đó, quy định của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội là xe chỉ được hoạt động từ 19 giờ 30 ngày hôm trước đến 6 giờ sáng ngày hôm sau. Xe chở rác đã gây tai nạn làm một cháu bé bị tử vong.
Tại phiên xét hỏi, bị cáo Lê Hoàng Lê, tài xế xe chở rác đã nhận thấy hành vi của mình là nguy hiểm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tuy nhiên, trong lời khai với cơ quan điều tra và tại tòa án không trùng khớp. Bên cạnh đó, đơn vị chủ quản là Hợp tác xã Thành Công và Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng quận Thanh Xuân tỏ ra thiếu trách nhiệm với hành vi này của bị cáo Lê.
Trong đó có cán bộ Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng quận Thanh Xuân đã ký khống lệnh điều xe khi không biết rõ nội dung ghi trong đó.
Phiên tòa vẫn đang trong quá trình xét hỏi bị cáo, nhân chứng để làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan.